xin chào và hẹn gặp lại trong các bộ phim tiếp theo
Tiếp tục thông tin về vụ án Phan Văn Anh Vũ, nhiều báo trong tuần cũng đã thông tin về việc cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp tục khởi tố vụ án, bắt tạm giam và thực hiện lệnh khám xét đối với 8 người, trong đó có cả những người nguyên là lãnh đạo của thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng.
Theo đó, ngày 18 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra cũng có quyết định khởi tố bị can, áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú và lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc.
Tại Đà Nẵng, 4 bị can khác cũng bị khởi tố, trong đó có 2 bị can bị bắt tạm giam để điều tra, hai bị can khác được áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đó là một số nội dung nổi bật được báo chí trong nước đề cập nhiều trong tuần qua.
Và quay trở lại với chương trình ngày hôm nay, xin được trân trọng giới thiệu vị khách mời của chương trình, đó là nhà báo Hoàng Lâm, Tổng thư ký tòa soạn Báo Lao động.
Vâng, lời đầu tiên thì xin được chân thành cảm ơn nhà báo đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân ngày hôm nay.
Thưa nhà báo, xin được bắt đầu câu chuyện của tuần qua bằng vụ việc 7 người tử vong trong một buổi biểu diễn âm nhạc tại Hà Nội.
Thưa nhà báo, như đã công bố trên báo chí thì tất cả các thủ tục cấp phép hay là công tác giám sát tại buổi biểu diễn này đều hợp lệ.
Thế nhưng sự việc đáng tiếc thì vẫn xảy ra. Không biết là góc nhìn của nhà báo về vấn đề này như thế nào?
Thứ nhất là khi mà nghe được cái thông tin là thông báo về là có đến 7 người tử vong trong một cái sự kiện âm nhạc thì chúng tôi rất sốc.
Sốc bởi hai lý do. Lý do thứ nhất đấy là một cái sự kiện lẽ ra.
Nó phải vui vẻ, nó phải mang đến cho người ta những cái sảng khoái, thì lại là một cái kết cục rất đau thương.
Bất ngờ thứ hai thì đấy là cái nguyên nhân ban đầu mà cơ quan chức năng đã công bố.
Đấy là những chúng ta gọi là nạn nhân có dương tính với chất ma túy.
Nó có hai việc, một là cái sự kiện đấy biến thành đau thương.
Thứ hai là.
Những cái người tham gia ở đây là khán giả, đều là những cái bạn rất trẻ.
Và tôi nghĩ rằng là mặc dù những cái về mặt cấp phép và các quy trình chúng ta rất đầy đủ.
Nhưng nó phải có một cái điều gì đấy. Và đây chỉ là một cái hiện tượng gọi là bề nổi.
Và với cái số lượng người mà tử vong rất lớn như thế này, một cú sốc như thế này, là chúng ta cần phải xem xét lại.
Thứ nhất là quy trình.
Thứ hai là.
Cái việc tổ chức.
Và thứ ba là.
Cái hiện tượng.
Một cái hiện tượng.
Vâng, tôi hoàn toàn đồng ý với ý kiến của nhà báo Hoàng Lâm khi mà các lực lượng chức năng của chúng ta thì đã rất nhiều lần truy quét.
Truy quét liên tục, thế nhưng mà những thứ mà gọi là chất cấm thì vẫn rất dễ dàng mua ở Hà Nội.
Rõ ràng đây là sự cố đầu tiên tại Hà Nội.
Nhưng mà nếu như không có những biện pháp chấn chỉnh cách tổ chức các sự kiện như thế này.
Thì chắc chắn là chúng ta sẽ còn phải kéo dài cái sợi dây kinh nghiệm.
Rõ ràng là như vậy.
Thực ra mà nói, bây giờ câu hỏi đặt ra là trách nhiệm thuộc về ai?
Nó rất là khó. Tôi cũng.
Tôi cũng nghiên cứu và tôi cũng đặt câu hỏi như vậy.
Thì rõ ràng nếu như là trách nhiệm của phía Sở Văn hóa Thông tin Thể thao Hà Nội chẳng hạn.
Thì họ cấp phép.
Đúng không ạ?
Còn đơn vị tổ chức thì họ cũng mời những cái nghệ sĩ đến.
Và cũng có cái giám sát.
Về việc giá vé hay là vé.
Thế thì việc mà khán giả dùng ma túy trong một cái sự kiện nó có hàng nghìn người như vậy.
Thì nó cũng như là người ta uống rượu để vào.
Như thế thì bây giờ kiểm soát như nào?
Rượu nó còn dễ.
Nó còn thể hiện năm mặt.
Còn hơi thở.
Người ta còn không cho vào.
Thế bây giờ những cái viên ma túy nó bé.
Đi với cúc áo như vậy.
Thế thì bây giờ kiểm soát như thế nào?
Thì ở đây tôi nghĩ là rõ.
Ràng là nói gì thì nói, vẫn phải có người chịu trách nhiệm.
Thì trách nhiệm thứ nhất là trong quá trình cấp phép thì tôi nghĩ sở và các cơ quan tổ chức phải có cái cam kết.
Phải có đảm bảo.
Nhưng mà cái trách nhiệm lớn hơn tôi nghĩ là trách nhiệm của xã hội.
Trách nhiệm của các cơ quan chức năng để chúng ta chặn đầu vào.
Để chúng ta có thể là hạn chế được cái cơn bão.
Ma túy nó đang hoành hành như vậy.
Với một cái tình trạng mà rất là dễ mua.
Thậm chí là tôi được biết.
Là bóng cười còn được bán ngay tại đấy.
Đấy là một cái loại cũng là loại gây nghiện.
Thế thì cái đầu tiên là những cái mà anh bán ở đấy là thứ nhất là anh phải có cái cam kết là không được.
Thứ hai là phải có cái biện pháp và cái giải pháp để mà ngăn chặn.
Hoặc là khi mà có cái biểu hiện chẳng hạn thì không được vào.
Hoặc là khi mà có một cái mà mình phát hiện ra chẳng hạn.
Có cái lực lượng y tế để mà khẩn trương ứng phó với những cái tình huống bất ngờ như vậy.
Nhưng mà nhìn chung tôi nghĩ rằng là cái này nó thuộc về ý thức của từng người, của xã hội, của gia đình, của nhà trường.
Để làm sao các em, đặc biệt là các bạn trẻ như tôi nói là rất là có thích khám phá, thích thể hiện bản thân.
Và thích chơi nổi nữa.
Nhận thức được cái sự nguy hiểm.
Xin được chuyển sang những vấn đề đáng chú ý khác.
Thưa nhà báo, như vậy là.
Thanh tra Chính phủ đã công bố các vi phạm liên quan đến việc cổ phần hóa cảng Quy Nhơn.
Trong kết luận thanh tra thì cũng chỉ rõ các tổ chức đơn vị vi phạm.
Vậy với tư cách là người dân thì nhà báo mong chờ diễn biến tiếp theo của vụ việc này sẽ như thế nào?
Thứ nhất là tôi phải khẳng định là cái cổ phần hóa là một chủ trương đúng đắn.
Chủ trương lớn của Đảng, Nhà nước.
Vấn đề ở cảng Quy Nhơn thì thanh tra chính phủ đã có kết luận.
Sai phạm, hai cái sai phạm lớn nhất đấy là sai phạm từ phía Bộ Giao thông Vận tải, và sai phạm thứ hai là sai phạm từ phía tỉnh Bình Định, nơi mà có cảng Quy Nhơn.
Thì với góc độ người dân và người làm báo ấy, thì cái câu chuyện tiếp theo như thế nào?
Thứ nhất là thanh tra chính phủ đã có cái kiến nghị đối với chính phủ.
Đấy là việc là nhà nước cần phải thu hồi lại cái cổ phần đã bán trước đây.
Để đảm bảo được cái sự chi phối của nhà nước.
Đảm bảo được cái quyền lợi cũng như là đảm bảo được cái vị trí chiến lược của cảng Quy Nhơn.
Bởi vì nếu như mà cổ phần hóa quá vội, quá nhanh và dẫn đến là thất thoát, dẫn đến là những cái tài sản lớn mang tính chiến lược của nhà nước rơi vào tay các công ty tư nhân.
Thì nó cũng mang lại những cái hậu quả cũng rất là lớn.
Chúng tôi cũng đang chuẩn bị có những cái loạt bài liên quan đến cổ phần hóa.
Bởi vì cuối tháng này thì có một cái hội nghị lớn mà Thủ tướng Chính phủ cũng tham dự.
Là cuộc hội nghị giữa thủ tướng với các doanh nghiệp nhà nước.
Bàn rất nhiều vấn đề.
Nhưng trong đó thì vấn đề cổ phần hóa là rất là nóng.
Thực ra thì việc thu hồi tài sản thất thoát từ lâu đã là một việc không hề dễ dàng gì trong câu chuyện xử lý vi phạm.
Thế nhưng nếu như chúng ta đặt trong bối cảnh.
Với sự quyết tâm của Đảng và Nhà nước.
Thì nhà báo nhận định như thế nào?
Thực ra thì tôi nghĩ rằng là lâu nay á, là khi mà có vi phạm.
Thì đầu tiên là xử lý.
Xử lý vi phạm.
Và tôi nghĩ là đã có một cái sự thay đổi.
Về mặt nhận thức và ý thức.
Tức là với những cái vụ án mà kinh tế.
Thì một trong những nhiệm vụ cần phải làm.
Đấy không chỉ là xử lý vi phạm.
Mà còn lại thu hồi những cái mà.
Mà chúng ta tạm gọi là thất thoát.
Để đảm bảo được cái khoản ngân sách nhà nước.
Ví dụ như là một cái vụ mà.
Mà chúng ta đã nói đến khá là nhiều.
Lấy vụ AVG.
Doanh nghiệp cũng đã phải trả lại.
Với khoản tiền rất là lớn.
Cho nhà nước.
Thì ở đây thì ngược lại.
Thì đây là quá trình cổ phần hóa.
Ở trước thì.
Thì là nhà nước mua của tư nhân.
Thì với cảng Quy Nhơn thì là.
Tư nhân mua lại cổ phần hóa của nhà nước.
Thế thì cái việc thu hồi đấy.
Nó cũng tạo ra những cái mà.
Và tranh cãi. Thu hồi thế nào?
Khi mà quá trình đấy thực ra là.
Doanh nghiệp không sai.
Họ được định giá.
Họ được ra giá và họ mua.
Thế thì thu lại như thế nào?
Thế lại là một câu chuyện.
Và chính báo Lao Động của chúng tôi cũng đặt ra.
Và khi mà hỏi các luật sư thì.
Cũng nhiều phương án.
Phương án cần phải đấu giá này.
Phương án cần phải theo giá thị trường này.
Rất là nhiều cách.
Thế tuy nhiên là.
Phương án nào thì phương án.
Đối với cảng Quy Nhơn.
Cụ thể là cảng Quy Nhơn.
Hơn 70% cổ phần của nhà nước.
Là cái việc phải làm.
Vấn đề cuối cùng mà tôi muốn trao đổi với nhà báo.
Đó là tiếp tục các vi phạm liên quan đến Phan Văn Anh Vũ.
Thì tuần qua, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã khởi tố 8 bị can.
Và trong đó thì có cả một vị.
Nguyên là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Khiến cho vụ việc này thì trở nên phức tạp.
Và gây được sự chú ý nhiều hơn.
Về việc một loạt cán bộ cấp cao.
Cũng như là đang đương nhiệm.
Bị khởi tố.
Thì anh có những suy nghĩ như thế nào?
Tôi nghĩ rằng là.
Đây là vụ án rất là phức tạp.
Mặc dù Phan Anh Vũ đã.
Đã bị khởi tố.
Đã bị ra tòa.
Và có những cái.
Tuy nhiên đây là giai đoạn 2 của.
Cơ quan công an điều tra.
Thực tế mà nói.
Cái nhân vật.
Cán bộ cao cấp nhất.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Bị khởi tố.
Cấm rời khỏi nơi cư trú.
Không phải là cán bộ cấp cao nhất.
Trong liên quan đến phục vụ nhôm.
Đã có những nguyên.
Ủy ban nhân phố.
Ông Nguyễn Văn Vinh.
nguyên chủ tịch ủy ban nhân dân hồ chí minh
Thành phố Đà Nẵng.
Thì ở đây.
Cho thấy là tính chất phức tạp.
Và liên quan đến rất là nhiều người.
Vũ Nhôm với cái.
Cái khả năng.
Cái sự giúp đỡ.
Của những cái.
Cái cán bộ.
Và thậm chí cấp thành phố.
Đã hỗ trợ.
Để Vũ Nhôm có được.
Khối tài sản.
Của tài sản công.
Khối tài sản của nhà nước.
Thông qua trao đi đổi lại.
Và thu lợi.
Bất chính hàng trăm tỷ đồng.
Tôi cho rằng là.
Cái vụ việc này.
Nó sẽ còn phức tạp.
Theo dự đoán của tôi.
Không chỉ dừng lại ở.
không chỉ dừng lại
Mà một số tỉnh thành khác.
Có liên quan.
Những cái sai phạm.
Sẽ dần dần được bóc gỡ.
Cũng tôi nghĩ là.
Chị đặt câu hỏi là.
Cán bộ cấp cao.
Thì thực ra mà nói.
Cái công tác.
Phòng chống tham nhũng.
Vào tội phạm.
Của Đảng và Nhà nước.
Như chúng ta đã nói.
Rất là nhiều trong các chương.
Là những cái sai phạm.
Không có vùng cấm.
Xin cảm ơn.
Những chia sẻ của nhà báo Hoàng Lâm.
trong chương trình ngày hôm nay
Và để kết thúc chương trình.
Thì xin mời nhà báo.
Cũng như quý vị khán giả.
Hãy cùng điểm lại.
Một số phát ngôn ấn tượng.
Trên các số báo.
Trong tuần qua.
Tại hội nghị trực tuyến.
Về nâng cao chất lượng.
Giải quyết các thủ tục hành chính.
Vừa diễn ra.
Giáo sư Đặng Hùng Võ, thành viên.
Tổ tư vấn.
Cải cách hành chính.
Của Văn phòng Chính phủ.
Nguyên Thứ trưởng.
Bộ Tài nguyên.
Và Môi trường.
Sự thực mà nói.
Văn hóa cảm ơn.
Ở đại đa số các nước.
Nhưng ở Việt Nam.
Có vẻ hơi xa xỉ.
Chúng ta cần.
Phải cải cách.
Từ hệ thống giáo dục.
Phải xây dựng.
Giáo dục văn hóa.
Bậc học thấp nhất.
Tại phiên họp Ủy ban.
Quốc hội sáng ngày 19 tháng 9.
Đề cập tới lĩnh vực văn hóa.
Thể thao du lịch.
Trưởng ban dân nguyện.
Nguyễn Thanh Hải.
Có vấn đề.
Nhiều cử tri băn khoăn.
Là các cuộc thi sắc đẹp.
Thời gian qua.
Quá tràn lan.
Câu hỏi cử tri đặt ra.
Là mục đích.
Của các cuộc thi sắc đẹp.
Hiện nay là gì?
Và Bộ Văn hóa.
Thể thao du lịch.
Đã thấy rằng.
Các cuộc thi này.
Đã đạt được mục đích.
Đặt ra hay chưa?
Có rất nhiều dư âm.
Từ các cuộc thi sắc đẹp.
Khi nhiều cô gái.
Chỉ sau một ngày.
Trở nên nổi tiếng.
Nhiều vấn đề khác.